Trong kết quả toàn diện đã đạt được về kinh tế xã hội của năm 2000.
Có sự đóng góp to lớn trực tiếp của bà con Việt kiều trên thế giới.
Đã hướng về Tổ quốc với nhiều cách làm khác nhau.
Thủ tướng đã khẳng định như vậy vào chiều nay tại buổi tiếp đoàn Việt kiều về dự xuân quê hương.
Thủ tướng đã lắng nghe nhiều ý kiến đóng góp của bà con Việt kiều về xây dựng đất nước.
Trong đó có nhiều ý kiến đồng tình với cách làm của Đảng, Nhà nước trong phòng chống tham nhũng.
Một trong những cái vấn đề của chúng ta trong ngành kinh tế và tài chính là vấn đề tham nhũng.
Mà tôi cũng rất là mừng là Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ.
Rất quyết tâm trong vấn đề mà diệt trừ tham nhũng.
Nhưng mà cái trận chiến tham nhũng còn day dứt lắm.
Và tôi rất mong Thủ tướng mạnh tay hơn nữa, đặc biệt trong ngành ngân hàng.
Xử lý tất cả những cái cán bộ nhân viên mà lạm dụng ngân hàng.
Dùng cái tham nhũng để hối lộ, để tạo ra cái lợi ích cá nhân cho mình.
Và ngành ngân hàng tôi tin rằng với một cái quyết tâm của chính phủ.
Thì ngành ngân hàng Việt Nam trong 10 năm nữa sẽ là cái ngành ngân hàng.
Mà đi ngang bằng với lại tất cả các ngân hàng trên thế giới.
Thủ tướng nêu rõ, niềm tin của nhân dân tạo nên nền tảng vững chắc để phát triển trong năm 2020.
Vấn đề tăng trưởng bao trùm thì Việt Nam đang nỗ lực đi đầu.
Môi trường đầu tư kinh doanh.
Tuy còn bất cập nhưng đã được cải thiện rất nhiều và đây chính là nhiệm vụ quan trọng của chính phủ.